Liên quan đến vụ việc người dân chặn xe rác vào bãi rác Nam Sơn.
Ubnd tp Hà Nội vừa ra công văn yêu cầu các sở ban ngành có liên quan.
Đẩy nhanh công tác di dân ra khỏi vùng ảnh hưởng môi trường bán kính 500 m.
Của khu liên hợp xử lý rác thải Sóc Sơn.
Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo cho phép Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn.
Lập, phê duyệt bổ sung chính sách hỗ trợ khác với tổng mức bồi thường theo quy định.
Và mức hỗ trợ khác không quá 500.000 đồng một mét vuông.
Đối với đất vườn ao trong cùng thửa đất có nhà ở nhưng không được công nhận là đất ở.
Phê duyệt phương án bồi thường, hỗ trợ theo giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Đối với các trường hợp đã được Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn cấp giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất ở từ 400 m hai trở lên, đồng thời xác định giá thu tiền sử dụng đất.
Tái định cư theo vị trí 4 đường 35 là 2.700.000 đồng một mét vuông.
Phấn đấu từ nay đến cuối năm 2019, hoàn thành toàn bộ công tác giải phóng mặt bằng của dự án.
Bên cạnh đó, yêu cầu tiến hành tổ chức tuyên truyền, vận động và có các biện pháp hành chính.
Để xử lý nghiêm các hành vi chặn xe vận chuyển rác trái phép theo đúng quy định của pháp luật.
Báo cáo công an thành phố để thống nhất phương án và lực lượng hỗ trợ bảo vệ.
bảo đảm an toàn trong quá trình thực hiện.